Sáng qua, Chánh Văn phòng Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thông tin.
Tính đến thời điểm này, đơn vị đã tiếp nhận hơn 36.600 hồ sơ xin cấp luồng xanh vận chuyển hàng hóa.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã duyệt cấp được 9.900 hồ sơ.
Còn lại hồ sơ không đạt lên đến hơn 21.500, chờ duyệt là hơn 4.000 hồ sơ.
Trong ngày 27 tháng 7, phần duyệt luồng xanh đã hoạt động ổn định trở lại.
Và Sở Giao thông Vận tải đã duyệt cấp được hơn 1.800 hồ sơ.